Sáng nay, tại phiên hình sự sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Vũ Tiến Minh, sinh năm 1976.
Trú tại thôn Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng, 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của huyện Đức Trọng.
Đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng trên địa bàn thị trấn.
Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi, số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Thì phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người đang ăn uống, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán, Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức.
Dùng tay hất về phía một thành viên đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Hôm nay, lãnh đạo công an huyện Đan Phượng cho biết đang điều tra vụ việc một nhóm người cầm theo hung khí xông vào sảnh chung cư hành hung cư dân.
Tại khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Cứ để em quay.
Chiều tối ngày 30 tháng 10, camera an ninh tại sảnh tòa nhà HHB đã ghi lại được hình ảnh.
Một đối tượng dùng hung khí hành hung cư dân trước sự chứng kiến của bảo vệ tòa nhà. Ông Trọng ông vào trong này. Hôm chúng tôi trực ở đây là khi mà đang làm việc sổ sách thì nhìn thấy.
Ở ngoài vào không phải là cư dân, vào đây để đuổi đánh cư dân trong này mà người ta đã có hung khí.
Cho nên khi mà thấy thì chúng tôi ra can ngăn.
Đồng thời xong rồi, sau khi xong trong khoảng 3 5 phút.
Có bốn đối tượng khác xông vào đánh tiếp.
Chúng tôi là thực ra là bảo vệ tài sản và an ninh trật tự ở đây.
Nhưng mà vì là đối tượng có hung khí.
Cho nên là chúng tôi cũng không thể áp sát gần được.
Sự việc khiến người dân nơi đây hoang mang và bức xúc.
Cảm giác là rất là sợ.
Sợ là khi mà mình đến, mình không được an toàn ngay chính ngôi nhà của mình.
Họ có thể ngang nhiên và xâm nhập vào chính ngôi nhà của những cư dân ở đây để họ làm những cái chuyện như thế.
Không những là anh Trọng mà đã từng hành hung bác Lam, trưởng ban quản trị tòa nhà này một lần rồi.
Đấy, thì tôi rất là lo sợ điều đấy.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được xác định xảy ra từ khu vực khuôn viên của khu đô thị.
Nạn nhân để xe từ đêm ngày 29 tháng 10 đến tối ngày 30 tháng 10 thì quay lại lấy xe.
Thời điểm đó, xuất hiện một người đàn ông được cho là nhân viên trông xe đến nhắc nhở và hai người xảy ra tranh cãi.
Khi nạn nhân quay trở về sảnh tòa nhà thì bị hành hung.
Liên quan đến điểm trông giữ xe, người dân nơi đây cho biết đã nhiều lần kiến nghị chính quyền địa phương kiểm tra tính hợp pháp của bãi xe này.
Nhằm đem lại quyền lợi chính đáng cho người dân.
Do mâu thuẫn về cái bãi đỗ xe, cái bãi đỗ xe là từ xưa nay nó là cái điểm nóng ở đây rồi.
Cái điểm nóng ở cái khu này rất bạn cá nhân tôi đã có từng là từng có đã có lần là tôi gửi xe, tôi đổ xe ngay ở chỗ trước cửa HHB được kia mà.
Cái anh bảo vệ anh cũng lại anh bắt tôi là phải đưa tiền nhưng mà tôi không đưa.
Tôi bảo tôi người HSB, sao tôi phải đưa tiền cho các anh?
Rất nhiều vụ xô xát ở đây rồi chứ không phải cứ một vụ là người ta vào người ta làm nập ngay rào chốt chặn hết các ngả.
Xong thu tiền của người dân bất hợp pháp mà chính quyền chả giải quyết đâu đến đâu.
Tôi thấy lại đâu lại.
Đống đấy. Cứ vào dẹp được vài hôm dỡ barrier xong rồi đến mấy hôm lại đâu lại thấy lại chắn lại rào chắn.
Gây bức xúc cho người dân chúng tôi rất nhiều.
Liên quan đến sự việc, hiện nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện, cơ quan chức năng cũng đang tiếp tục tiến hành xác minh, thu thập chứng cứ để điều tra.
Hiện tại đã xác định được một số đối tượng có liên quan.
Công an huyện Ea Ca tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
huyện Ea Ca phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố đối với Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng.
Tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét ở vùng giáp ranh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, vào rừng thuộc khu bảo tồn, khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn, vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ, kiếm lời hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bước đầu tạm giữ 4 đối tượng cùng nhiều tài liệu và tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an thành phố Nha Trang tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm có hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm, lập biên bản sự việc tại 11 điểm về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng gồm Phan Thị Mai Hà, trú tại phường Vạn Thắng, Phan Quốc Quỳnh, trú tại xã Diên Điền, huyện Diên Khánh, Mai Thị Thanh Xuân, trú tại phường Phước Tiến, Huỳnh Thị Trúc Thi, trú tại phường Phước Hòa, cùng hơn 615 triệu đồng, 23 điện thoại, một dàn máy tính, một máy tính xách tay, 3 máy in, cùng nhiều sổ sách và phơi ghi số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy là một số điểm tổ chức mua bán lô đề sau đó đã chuyển toàn bộ tịch đề và tiền cho Phan Thị Mai Hà thông qua mạng xã hội Zalo và vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ đột nhập nhà dân cướp tài sản rồi dùng dao đâm trọng thương chủ nhà, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Phan Chí Thiện, 31 tuổi, ở phường 1 thành phố Trà Vinh để điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng 100 triệu đồng nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà khá giả. Nghĩ nhà của bị hại có nhiều tiền nên đối tượng đã đột nhập cướp tài sản. Khi
Khi bị phát hiện, đối tượng đã dùng dao tấn công các bị hại rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Với thủ đoạn kêu gọi huy động vốn đầu tư vào các dự án đất đai.
Trần Thị Sa trú tại thành phố Bắc Ninh đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của nhiều người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Trần Thị Sa.
Trần Thị Sa đã đưa ra những thông tin gian dối với mọi người là có nhiều đơn hàng cung cấp cho các công ty trong khu công nghiệp và kêu gọi góp vốn để hưởng lợi.
Đưa ra những thông tin có nhiều lô đất ở các dự án, kêu gọi mọi người góp vốn đầu tư.
Thực tế thì số tiền hàng trăm tỷ đồng kêu gọi được, Sa không đầu tư vào đất mà đổ vào các sàn giao dịch tài chính trên mạng Internet.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đề nghị những ai là bị hại của Trần Thị Sa liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Tại địa chỉ phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, hoặc là liên hệ với điều tra viên Nguyễn Văn Hưởng theo số điện thoại.
Cũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, chú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng. Thủ đoạn của Mạnh là kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook có tên Quỹ từ thiện Cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập từ tháng 5 năm hai.
Lấy thông tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên chuyên mục nhân ái của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng của các nhà hảo tâm mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như cam kết.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa điều tra làm rõ một vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Cụ thể, rạng sáng ngày 20 tháng 10, Đặng Ngọc Vĩnh, trú tại phường 9, điều khiển xe máy chở Nguyễn Biên, trú tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Đến kho vật tư thuộc dự án Condotel Apec Mandala Wyndham Phú Yên nằm trên đại lộ Hùng Vương, phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Tại đây, Biên và Vĩnh đã sử dụng kìm cà lê để tháo ốc vít kết nối vách tôn nhà kho rồi chui vào bên trong, lấy đi 23 cuộn cáp điện có tổng trị giá 17 triệu đồng.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ hỗn chiến rồi đốt xe máy gây náo loạn khu phố.
Đến ngày hôm qua, đơn vị đã tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Khanh, quê ở An Giang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, đêm ngày 30 tháng 10, Khanh cùng với Đỗ Văn Chín, Đỗ Út Mười, Hồ Xuân Dũng, Đỗ Văn Thụa và Sang ngồi ăn nhậu tại công trình xây dựng tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó có Nguyễn Văn Sửu đến nhậu chung. Tại đây Sửu và Thụa xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Khi cả nhóm ra về đến đường Bình Chuẩn 42 thì Thụa bị Sửu và nhóm bạn chặn đánh.
Nhóm của Khanh sau đó đến can ngăn và đánh hội đồng khiến Sử bỏ chạy.
Tại hiện trường còn xe máy của Sửu nên Khanh đã châm lửa đốt rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét, bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, đi xe máy với tốc độ lớn ở trên đường, gây bức xúc cho người dân.
Lực lượng công an thành phố đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp, nỗ lực chấn áp, bên cạnh đó cũng tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền, ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận tại một số tuyến phố trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vào thời điểm từ 23 giờ đêm đến 1, 2 giờ sáng ngày hôm sau, liên tiếp xuất hiện các đoàn đi xe với tốc độ lớn như thế này.
Trước thực tế này, nhiều người dân sống trên địa bàn quận thấy rất bức xúc.
Cái hành vi này thì quá như là nguy hiểm và nghiêm trọng.
Thì có những cái trường hợp ở trên tuyến đường này thì theo tôi được biết là thanh niên cũng đã lạng lách, phóng nhanh, gây mất đoàn kết với nhau.
Và hăng lên thì va chạm xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Thậm chí là cũng đã có hai tai nạn rất nghiêm trọng.
Những cái hành vi về vi phạm về cái trật tự, về an toàn xã hội thì chúng ta cần phải kiên quyết lên án và có những cái biện pháp cứng rắn.
Biện pháp cứng rắn, ví dụ như là vi phạm thì không những là dạng tạm giữ phương tiện mà chúng ta có thể là tịch thu những phương tiện vi phạm đấy.
Vì nó làm ảnh hưởng rất lớn đến cái trật tự về an toàn của xã hội.
Để có thể ngăn chặn chấn áp hành vi này, thời gian qua, Công an quận Hoàn Kiếm đã liên tục triển khai nhiều biện pháp.
Đặc biệt trong đó có việc tuần tra mật phục, trinh sát hóa trang.
Quá trình tuần tra chúng tôi đã nắm bắt các đối tượng, ví dụ như khung đường đi của các đối tượng.
về an toàn cho người tham gia giao thông trên đường
trong thời gian vừa qua công an quận hoàn kiếm cũng đã bắt được xử lý rất nhiều đối tượng dăn de và xử lý với hình thức hoạt tù đối với các đối tượng
Vào khám sàng lọc, thực hiện tiêm chủng. Các phạm nhân tại đây ai cũng vui mừng phấn khởi khi được tiêm chủng lần này. Trong cái tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, được sự quan tâm của ban giám thị, hội đồng cán bộ của trại giam Yên Hạ thì bản thân tôi cũng.
tổ chức đuôi xe hay cổ vũ đuôi xe chế phép